Cùng với các địa phương khác, sáng ngày mùng 3 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cũng đã tổ chức lễ phát động ra quân năm an toàn giao thông 2018 và đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, phấn đấu giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết bị thương, giảm tỷ lệ thương vong do tai nạn giao thông đối với trẻ em so với năm 2017, khắc phục ùn tắc giao thông tại một số điểm trên địa bàn thành phố.